lỗi vi phạm nhiều nhất là không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông

biết để đến phòng cảnh sát giao thông
lập thủ tục xử phạt vi phạm

Rồi nhẹ nhàng buộc chặt lại bằng lạc mềm. Sáng sớm hôm sau lấy trà về, hương sen.
mặc dù chỉ là một người kinh doanh buôn bán nhỏ thế nhưng bằng tấm lòng nhân ái của mình bà nhung đã giúp đỡ cho rất nhiều mảnh đời éo le bất hạnh vươn lên trong cuộc sống

Thức trà Phong Hòa được làm hoàn toàn theo phương pháp thủ công, không một loại hương liệu nào ngoài mùi hương tự nhiên của sen. Vì vậy đã níu giữ và làm say mê biết bao vị khách yêu trà. Nghề làm trà.
Sen chỉ có mùa vụ, bắt đầu từ cuối tháng 5 đến đầu tháng 9 hàng năm. Cũng theo nghệ.
hơn mười năm trước khi đi thăm mộ liệt sĩ tại quảng bình bà nhung đã gặp em trương đình tứ
biết hoàn cảnh khó khăn của gia đình tứ bản thân tứ bị trầm cảm khó giao tiếp nhận thức kém
Vào khoảng 1 giờ 15 phút sáng ngày 4 tháng 8, lái xe đi từ huyện An Dương, Hải Phòng đến khu vực quận Long Biên.
cái kinh nghiệm của người trầm cảm là tôi cảm nhận được như là mình phải chăm sóc nhiều hơn
thế thì tôi mới truyền tình cảm của tôi hàng ngày vào những bữa sinh hoạt một ngày ba lần với những cử chỉ nói chuyện với bạn ấy
tôi ở với cô là tôi coi cô như người mẹ thứ hai của tôi
cô luôn đi giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt

cứ mang cho những người có hoàn cảnh khó khăn một trong số đấy là những người như tôi
xạp hải sản tại chợ châu long của bà nhung trở thành nơi làm việc của anh tứ từ khi khỏi bệnh
bà cũng đưa hai anh em ruột của tứ ra hà nội học việc và đi làm
hiện các em đã lập gia đình riêng
không chỉ có anh tứ anh tiến cũng được bà nhung cứu mang nhiều năm nay

tôi nhớ không nhầm chắc phải mười bảy năm
thế thì bạn ấy trưởng thành cũng ở trong tay tôi

Dạy bạn ấy, thứ nhất là bạn ấy học cái nghề hải sản của tôi, đến bây giờ bạn ấy mở được cái cửa hàng riêng.
Bạn ấy rất là thành đạt.
Ở với cô thì mình được cô truyền cho các cái cách sống, cách làm người.
Rồi là học được nhiều, rất là nhiều điều tốt.
Nhất là những cái gương mà giúp đỡ những người khác.
Tuy chỉ là chủ một cơ sở kinh doanh nhỏ.
Nhưng nhiều năm qua, bà Nhung luôn tích cực tham gia nhiều hoạt động vì cộng đồng.
Cách đây vài năm, bà đã bỏ tiền tích góp trong 20 năm kinh doanh của mình.
Để mua căn nhà trị giá hơn 4 tỷ đồng tại phường Thanh Nhàn, quận Đống Đa.
Làm trụ sở hội thiện nguyện.
Hàng tuần tại đây tổ chức phục vụ 3 lần.
Mỗi lần 3.000 suất cháo cho các bệnh nhân nghèo tại các bệnh viện trên địa bàn Hà Nội.
Tôi chỉ mong muốn các con tôi nó hướng đến cái thiện.
Nó trau dồi cái kiến thức gia đình tôi, cái nền tảng của gia đình tôi.
Hướng thiện thì tôi cũng chỉ muốn các em đã ở trong vòng tay tôi rồi thì các em hướng đến cái thiện.
Thương lấy người nghèo, thương lấy những cái người bất hạnh.
Trong hơn 30 năm làm việc thiện.
Bà Nhung đã nhận được nhiều kỷ niệm chương, bằng khen, giấy khen của Hội Chữ thập đỏ các cấp.
Nhưng có lẽ gia tài lớn nhất bà có được là những đứa con hiếu thảo, gắn bó.
Đó cũng là động lực để bà tiếp tục giúp đỡ, san sẻ phần nào với những hoàn cảnh, những mảnh đời khó khăn trong cuộc sống.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây.